Theo Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm vừa ban hành thông báo cho biết là toàn bộ xe buýt trên địa bàn hoạt động trở lại.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, 11 tháng 5. Và điều này thì giúp cho người dân đi lại thuận tiện hơn, nhất là thời điểm học sinh, sinh viên đã quay trở lại.
Xe buýt sẽ khôi phục hoạt động 94 tuyến có trợ giá, với tần suất hoạt động đạt 80% số chuyến so với bình thường.
Riêng hai tuyến xe buýt từ khu vực trung tâm thành phố đi bến xe Củ Chi và từ bến xe buýt Chợ Lớn đi bến xe Củ Chi.
Tiếp tục tạm ngưng đến hết ngày 14 tháng 5 và chuyển sang hoạt động theo loại hình xe buýt không trợ giá.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng đã yêu cầu tài xế, hành khách tiếp tục thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó, tp Hcm đã cho phép 69 chuyến buýt hoạt động sau thời gian cách ly xã hội. Tuy nhiên, lượng hành khách thực tế rất ít.